Sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bắc Giang triệt phá.
Đối tượng tàng trữ vận chuyển số ma túy trên là Nguyễn Phương Bắc, sinh năm 1974, ở phường Dĩnh Kế, thành phố Bắc Giang.
Tại cơ quan công an, bước đầu đối tượng Nguyễn Phương Bắc khai nhận đang trên đường mang số ma túy tổng hợp trên đi bán cho khách thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Còn tại tỉnh Sơn La, tại khu vực bản Ông Lý, xã Triềng Khừa, huyện Mộc Châu.
Công an huyện Mộc Châu đã phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu Lóng Sập.
Đã phát hiện và bắt quả tang hai đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Các đối tượng bị bắt là Tráng A San sinh năm 1988 và Tráng A Thạng sinh năm 1996.
Cùng chú tại xã Ngọc Chiến, huyện Mường La, tỉnh Sơn La.
Tăng vật thu giữ tại chỗ gồm 4 cục heroin với trọng lượng gần 200 gram, một xe máy và một số vật chứng có liên quan khác.
Để né tránh lực lượng chức năng thì các đối tượng đã dùng thủ đoạn cất giấu ma túy.
Vào trong đế dép. Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận đã mua số ma túy trên.
Tại khu vực giáp biên giới với giá là 40 triệu đồng để mang về bán kiếm lời.
Đang trên đường đi tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.
Từ thực tế này cho thấy thì tội phạm ma túy vẫn diễn biến ngày càng phức tạp và tinh vi hơn.
Bên cạnh việc tấn công trấn áp với loại tội phạm này thì công tác tuyên truyền, vận động mỗi người dân.
Đặc biệt là ở các vùng sâu vùng xa nói không với ma túy đã và đang được lực lượng công.
Địa phương tích cực triển khai và thực hiện với nhiều biện pháp có hiệu quả.
Phóng sự ngay sau đây được thực hiện tại huyện Tân Uyên, tỉnh Lai Châu sẽ đề cập rõ hơn về vấn đề này.
Xã Nậm Sỏ, huyện Tân Uyên, tỉnh Lai Châu.
Có một thời chỉ cần nghe tin công an xuống bản là Lầu A Trinh lại trốn biệt lên nương thảo quả.
Đến mấy ngày không dám về.
Nhiều năm lệ thuộc vào ma túy, người đàn ông này không dám nghĩ sẽ có một ngày anh lại có thể.
Đoạn tuyệt với nó.
Giờ thì cả gia đình anh không bao giờ quên ơn cán bộ công an.
Trước thì.
Hút thuốc phiện thì khổ, thì không có cái gì.
Chỉ có gạo mang cái gì cũng trộn ăn đi hết.
Bây giờ cán bộ tạo điều kiện giúp đỡ.
Cai được thuốc phiện thì bây giờ đủ ăn rồi.
Chúng tôi đã phối hợp với đội tăng cường của công an huyện.
Với tham mưu cho Đảng ủy chính quyền, phối hợp với các ban ngành đoàn thể.
Xây dựng các kế hoạch tuyên truyền vận động những con người nghiện và nghi nghiện.
Trên địa bàn.
Trong cái tháng 3 vừa rồi thì chúng tôi cũng đã thử tất cả là 7 con nghiện trên địa bàn.
Cơ bản là kết quả thử các con nghiện là không có chất ma túy trong người.
Và như những lần trước, mặc dù đã đến từng hộ thông báo.
Nhưng hôm nay trưởng bản Nà Ui Lò Văn Tiếng vẫn cẩn thận dùng loa.
Mời bà con bằng chính tiếng của đồng bào Thái mình.
Mặc dù chưa đến giờ tuyên truyền.
Thế nhưng hơn 200 người đại diện cho 130 hộ dân đã có mặt tại sân nhà văn hóa.
Để được nghe cán bộ công an tuyên truyền cho họ về tác hại của ma túy.
Bằng chính tiếng của dân tộc mình.
Nếu mà nghiện thì sẽ là gây ra các bệnh AIDS hoặc là không bao giờ chữa được.
Là tự mình gây tác hại cho tự mình giết mình.
Trong giải pháp tuyên truyền thì chúng tôi đã phối hợp với chính quyền địa phương các xã.
Xuống để tuyên truyền cho bà con nhân dân bằng các hình ảnh phong phú.
Thông qua các chuyên án, các vụ án, thông qua các tài liệu về tác hại của ma túy.
Cách đây vài năm, xã Nậm Sỏ, huyện Tân Uyên có hơn 200 người nghiện ma túy.
Thế nhưng giờ đây xã Nam Sỏ đã là xã thứ 5 trên 10 xã của huyện Tân Uyên.
Được xây dựng và duy trì là xã không ma túy.
Như vậy toàn huyện đã đạt 50% địa bàn không có ma túy.
Một tương lai không ma túy đang dần mở ra với những người dân nơi đây.
Với thành tích xuất sắc trong công tác đấu tranh triệt phá nhanh tội phạm cướp giật tài sản trên địa bàn.
Công an tỉnh Trà Vinh và Công an huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình đã được biểu dương và khen thưởng.
Nhằm biểu dương thành tích xuất sắc của lực lượng công an tỉnh Trà Vinh.
Trong việc bắt giữ thủ phạm thực hiện vụ cướp ngân hàng thương mại cổ phần Ngoại thương Việt Nam.
Chi nhánh thị xã Duyên Hải, tỉnh Trà Vinh vào sáng ngày 7 tháng 5.
Đại diện lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Trà Vinh, Ngân hàng Vietcombank chi nhánh tỉnh Trà Vinh, thị xã Duyên Hải.
Đã đến chúc mừng và thưởng nóng cho Công an tỉnh Trà Vinh.
Tại đây, Ủy ban nhân dân tỉnh đã tặng 50 triệu đồng tiền thưởng cho ban chuyên án.
Ngân hàng Vietcombank tặng 50 triệu đồng, Thị ủy Duyên Hải tặng 40 triệu đồng.
Ban chỉ đạo chuyên án cũng thưởng nóng cho các trinh sát của công an tỉnh Trà Vinh.
Và Cục Cảnh sát Hình sự 180 triệu đồng.
Công an tỉnh Quảng Bình cũng đã biểu dương và trao thưởng cho lực lượng phá án công an huyện Lệ Thủy.
Vì đã có thành tích điều tra làm rõ đối tượng cướp tài sản.
Tại địa bàn giáp danh xã Mai Thủy và xã Phú Thủy, huyện Lệ Thủy.
Xảy ra vào ngày 25 tháng 4 vừa qua, bắt giữ được đối tượng và thu hồi tăng vật của vụ án.
Gồm một dây chuyền vàng có trọng lượng 3 chỉ, một điện thoại di động.
Cũng tại buổi lễ, lãnh đạo công an tỉnh đã trao giấy khen của Giám đốc Công an tỉnh.
Cho hai cá nhân có thành tích xuất sắc trong điều tra khám phá nhanh chuyên án cướp tài sản.
Tiếp tục với những nội dung đáng chú ý khác, thưa quý vị và các bạn.
Tại An Giang thì tình trạng sạt lở trên các tuyến sông đang diễn biến phức tạp.
Gây ảnh hưởng lớn đến đời sống của người dân.
Theo thống kê tại điểm sạt lở nguy hiểm nhất.
Đã có 15 căn nhà và hai nền nhà bị nhấn chìm xuống sông.
Và để đảm bảo an toàn, tỉnh An Giang đã chỉ đạo các ngành chức năng kiểm tra, di rời.
Không cho người dân sống đi lại hoặc buôn bán xung quanh khu vực nguy hiểm.
Tại điểm sạt lở tại xã Mỹ Hội Đông có 107 hộ dân với gần 500 nhân khẩu bị ảnh hưởng.
Hiện ở tỉnh An Giang thì có 5 điểm sạt lở nguy hiểm khác.
Không chỉ ở An Giang mà tại Đồng Tháp, Bạc Liêu, Cà Mau, tình trạng sạt lở cũng diễn biến phức tạp.
Dự kiến trong tuần tới, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn sẽ tiếp tục khảo sát.
Để đưa ra phương án hỗ trợ các địa phương ứng phó với tình trạng này.
Thời gian gần đây, tại khu vực cầu cảng cá Trà Bồng thuộc xã Bình Đông, huyện Bình Sơn của tỉnh Quảng Ngãi.
Xuất hiện hàng loạt nhà hàng nổi kinh doanh ăn uống.
Và điều đáng nói là các nhà hàng nổi này thì được người dân xây dựng theo kiểu tự phát.
Không có bất cứ cơ quan nào cấp phép. Tình trạng này đã tiềm ẩn rất nhiều rủi ro.
Tại khu vực cầu cảng cá Trà Bồng.
Xã Bình Đông, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi với chiều dài khoảng 1 km.
Có đến 7 nhà hàng nổi kinh doanh ăn uống.
Các nhà hàng này được người dân tự làm theo hình thức dùng các thùng phi nhựa làm phao.
Rồi lát gỗ để làm sàn kinh doanh ăn uống.
Các chủ nhà hàng thừa nhận việc xây dựng nhà hàng nổi này là tự phát nhằm kiếm thêm thu nhập.
Mấy quán này buôn bán được thì bây giờ mấy quán này họ thấy lôm được thì họ lôm họ bán thôi.
Do chính quyền địa phương thôi, họ không triệt thì thôi.
Chứ bây giờ cứ trước là.
thì dân thì họ có giống nói do là do địa phương
Chứ dân thì đâu có dám nói, do là do địa phương thì cứ trước làm được sau họ làm được thôi chứ không ai nói hết chứ.
Chính quyền xã Bình Đông, huyện Bình Sơn cũng thẳng thắn cho rằng.
Các nhà hàng nổi ở khu vực cầu cảng cá Trà Bồng là tự phát.
Chưa có cơ quan nào cấp giấy phép xây dựng.
Sau khi xuất hiện tình trạng này, chính quyền xã đã phối hợp với cơ quan chức năng.
Tiến hành kiểm tra và lập biên và yêu cầu các chủ nhà hàng này tháo rỡ.
Các chủ nhà hàng này cũng ký cam kết đồng ý tháo dỡ nhưng đến nay vẫn không thực hiện.

Tháo dỡ thì công dân cũng đã cam kết buộc tháo dỡ và nhiều lần qua nhiều lần.
Như thế thì chúng tôi mời công dân đến đây và ban hành quyết định thì họ.
đã xảy ra nhiều vụ sập nhà hàng nổi gây tương vong cho nhiều người
nên nếu có để những nhà hàng nổi này che phép hoạt động sẽ là ẩn họa về tai nạn khôn lường

Các nhà hàng nổi này do người dân xây dựng tự phát, thiếu đảm bảo điều kiện an toàn.
Nhiều rủi ro. Thực tế thì trong thời gian qua, ở một số địa phương trong cả nước.
Đến sông Cầu, ngoài cảnh đẹp, du khách đặc biệt thích thú với các món ăn đặc sản địa phương, nhất là hải sản tươi sống.
Chuẩn bị ngày lễ 30 tháng 4, nhà hàng Nhất Từ Sơn chuẩn bị các mặt hàng hải sản tươi sống để phục vụ quý khách.
Còn đây là điểm dừng chân Astop, nơi phục vụ các tàu du lịch khám phá Vịnh Xuân Đài.
Trước lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5, Astop đã nhập về một tàu du lịch 30 chỗ và một cano 4 chỗ để phục vụ việc tham quan Vịnh Xuân Đài.
Những ngày này, các tàu đều hoạt động hết công suất.
Chuyển cái việc mà đi thuyền quản lý và du lịch nó trở thành cái dịch vụ và toàn bộ hoạt động này trở thành một hoạt động dịch vụ.
Đối với các doanh nghiệp cùng tham gia, cùng lữ hành, cùng đồng hành với địa phương để chúng ta khám phá, để cho mọi người dân ở thập phương về đến cái Vịnh Xuân Đài này.
Có thể hiểu biết được, tìm hiểu được con người và cái Vịnh Xuân Đài này nó đẹp ở đâu như thế nào. Cùng với các điểm du lịch khác trong tỉnh, thị xã Sông Cầu đã và đang thu hút nhiều du khách đến tham quan, nghỉ dưỡng.
Và địa phương này cũng sẵn sàng phục vụ du khách trong mùa hè năm nay.
Từng bước góp phần cùng tỉnh xây dựng thương hiệu du lịch Phú Yên điểm đến hấp dẫn và thân thiện.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Và ngay bây giờ mời quý vị và các bạn cùng điểm qua một số những tin tức đáng chú ý được đăng tải trên các số báo ra ngày hôm nay.
Thưa quý vị, vào ngày hôm qua ngày 7 tháng 5, Ban chấp hành Trung ương Đảng đã quyết định thi hành kỷ luật đồng chí Đinh La Thăng.
Bằng hình thức cảnh cáo và cho thôi giữ chức Ủy viên Bộ Chính trị khóa 12 với tỷ lệ phiếu biểu quyết rất cao, trên 90%.
Thông tin đã được đăng tải trên báo An ninh Thủ đô.
Số ra ngày hôm nay.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng nhận thấy đồng chí Đinh La Thăng trên cương vị Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 10.
Bí thư Đảng ủy, Chủ tịch Hội đồng thành viên Tập đoàn PVN giai đoạn 2000.
Đồng chí đã mắc những khuyết điểm vi phạm rất nghiêm trọng trong công tác lãnh đạo, chỉ đạo và công tác cán bộ.
Ảnh hưởng xấu đến uy tín của cấp ủy, tổ chức Đảng và cá nhân đồng chí.
Gây bức xúc trong cán bộ đảng viên và nhân dân đến mức phải thi hành kỷ luật theo quy định của Đảng.
Báo Công an Nhân dân đã đăng tải bài viết có tiêu đề đó là thủ đoạn làm giả giấy tờ ngày càng tinh vi.
Và đây cũng chính là thực trạng đáng lo ngại đang diễn ra ngay tại thủ đô Hà Nội.
Đại diện Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết thì gần đây nổi lên một số thủ đoạn như tẩy xóa.
Làm giả giấy tờ của xe.
Hoặc chứng từ nguồn gốc như chủ sở hữu trước bạ.
Sửa chữa giấy tờ gốc của xe, phiếu kiểm tra xuất xưởng.
Vì đây cũng là những giấy tờ quan trọng để chứng minh một chiếc xe hợp pháp.
Gần đây các đối tượng còn làm giả cả chứng từ lệ phí trước bạ.
Trong khi đó, loại giấy tờ này được in thông thường không có dấu bảo mật.
Cùng với đó lại do nhiều nơi thu như kho bạc, ngân hàng nên việc phát hiện rất khó khăn.
Thị trường giá đất nền thành phố Hồ Chí Minh đang diễn biến không bình thường.
Số lượng tăng vì hạ tầng không nhiều mà chủ yếu lại tăng ảo do đầu cơ.
Trên báo Giao thông vào ngày hôm nay đã có bài viết với tiêu đề là.
Đầu cơ đẩy giá đất nền tăng bất thường, đi sâu tìm hiểu về thực trạng trên.
Trao đổi với phóng viên báo Giao thông.
Chủ tịch Hiệp hội Bất động sản Tp Hcm ông Lê Hoàng Châu thừa nhận.
Thời gian qua tại nhiều quận huyện vùng ven, giá đất nền đang tăng chóng mặt.
Ông Châu cho rằng cơn sốt giá đất chỉ xảy ra một vài điểm.
Chứ không phải toàn bộ thị trường.
Trong khi đó, ông Ngô Quang Phúc, Phó Tổng Giám đốc Công ty Địa ốc Him Lam cho hay.
Thị trường giá đất nền hiện đang diễn biến không bình thường.
Số lượng tăng vì hạ tầng không nhiều mà chủ yếu tăng ảo do yếu tố đầu cơ, đầu tư quá nhiều.
Thậm chí có những khu còn là đất nông nghiệp hoang hóa.
Chưa có bất cứ hạ tầng kết nối nào nhưng giá đất vẫn tăng vù vù.
Nguyên nhân là do yếu tố đầu cơ đầu tư, cò đất đã thổi giá để đẩy hàng tồn.
Chưa bao giờ ngành chăn nuôi.
Lợn của Việt Nam lại gặp tình trạng rớt giá thê thảm.
Xuống sâu so với mức giá thành sản xuất như thời gian vừa qua.
Đã khiến cho hàng triệu nông dân phải lao đao phá sản.
Vì sao chăn nuôi lợn vỡ trận?
Cùng đi tìm câu trả lời qua bài viết trên báo Kinh tế Đô thị số ra ngày hôm nay.
Ồ ạt mở rộng quy mô chăn nuôi khi lợn được giá mà không theo quy hoạch kế hoạch.
Đó là thực tế diễn ra ở hầu hết các địa phương khiến cho người chăn nuôi.
Trở tay không kịp khi cung vượt cầu.
Trong khi đó thì vai trò tổ chức thực hiện, giám sát quy hoạch chăn nuôi của ngành nông nghiệp.
Cũng như các địa phương còn hạn chế.
Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường thừa nhận.
Ngành chăn nuôi lợn đang có sự phát triển quá nóng.
Khiến cho sức cung vượt quá cầu, dẫn đến dư thừa sản phẩm.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Xe tải trong vụ tai nạn giao thông kinh hoàng tại Gia Lai.
Chưa được Sở Giao thông Vận tải Bình Định cấp phép kinh doanh vận tải và phù hiệu theo quy định.
Khánh Hòa tăng cường công tác phối hợp quản lý an toàn giao thông đường thủy trong những ngày cao điểm. Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn theo dõi những tin tức giao thông đáng chú ý liên quan đến vụ.
Tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra trên địa bàn tỉnh Gia Lai vào sáng ngày hôm qua, ngày 7 tháng 5.
Ban An toàn giao thông tỉnh Bình Định cho biết.
Tại thời điểm gây ra tai nạn thì xe tải 77C 13937 do tài xế Võ Văn Quý sinh năm 1990.
Trú tại xã Cát Trinh, huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định điều khiển.
Chưa được Sở Giao thông Vận tải Bình Định cấp phép kinh doanh vận tải và phù hiệu theo quy định.
Cho đến thời điểm vào tối qua đã có thêm một nạn nhân tử vong.
Nâng tổng số nạn nhân tử vong lên 13 người và một nạn nhân đang trong tình trạng nguy kịch.
Trong một diễn biến có liên quan, Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho biết.
Trước khi xảy ra tai nạn giao thông khoảng 4 phút thì xe ô tô tải lưu thông với tốc độ rất cao.
Vận tốc 105 km trên giờ, trong khi đó xe ô tô khách ngắt thiết bị giám sát hành trình.
Trước đó, hình ảnh camera ghi lại vào lúc 4 giờ 16 phút cho thấy.
Chiếc xe tải 77C 13937 lao nhanh đâm vào thanh chắn để vượt trạm thu phí tại xã Ia Băng.
Mà không dừng lại mua vé.
Liên quan đến vụ việc Trung sĩ Võ Duy Khánh là cán bộ phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế bị đối tượng điều khiển xe mô tô đâm thẳng vào người gây thương tích nặng.
Dẫn đến tử vong trong lúc làm nhiệm vụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Ngọc Chiến, chú tại huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào chiều ngày 2 tháng 5, tổ công tác làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát trên tuyến quốc lộ 1A.
Thì phát hiện Chiến điều khiển xe mô tô chạy quá tốc độ quy định.
Tổ công tác đã ra tín hiệu dừng xe để kiểm tra nhưng đối tượng không chấp hành.
Đồng thời tăng ga lao thẳng vào tổ cảnh sát giao thông.
Khiến trung sĩ Võ Duy Khánh bị thương nặng và tử vong sau khi được cấp cứu tại bệnh viện.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế đang tiếp tục điều tra.
Làm rõ hành vi vi phạm pháp luật của đối tượng Chiến.
Trong đợt ra quân thực hiện việc xử lý nghiêm xe vi phạm chở quá tải trọng.
Và chỉ trong ngày hôm qua thì tổ công tác phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Nam.
Đã phát hiện 4 xe ô tô tải vi phạm, xử phạt hơn 100 triệu đồng.
Trên tuyến đường 494 từ thị trấn Kiện Khê ra quốc lộ 1A thuộc huyện Thanh Liêm, Hà Nam.
Tổ công tác phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Nam đã phát hiện 4 xe ô tô tải.
Của các công ty cổ phần đầu tư xây dựng thương mại Thành Thắng.
Công ty vật liệu xây.
Và xây lắp Kiện Khê và công ty trách nhiệm hữu hạn Long Thịnh.
Chở vật liệu xây dựng vượt quá thành thùng xe.
Qua kiểm tra cân tải trọng thì các xe vi phạm đều chở vượt quá tải trọng lên đến trên 150.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản xử lý, phạt các xe hơn 100 triệu đồng.
Và yêu cầu hạ tải, cắt thành thùng xe theo quy định.
Sau kỳ nghỉ lễ của dịp 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 vừa qua.
Thì trong những ngày này, khách du lịch đến Nha Trang, Khánh Hòa vẫn tăng cao.
Ngoài việc tổ chức lực lượng.
Tại các trạm kiểm soát đồn biên phòng cửa khẩu cảng Nha Trang.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Khánh Hòa còn phối hợp chặt chẽ.
Với lực lượng cảnh sát đường thủy tăng cường công tác kiểm tra kiểm soát.
Nhằm đảm bảo an toàn cho du khách.
Phóng sự sau đây được thực hiện tại cảng Cầu Đá Nha Trang.
Giờ sáng tại bến tàu du lịch Cầu Đá thuộc phường Vĩnh Nguyên, thành phố Nha Trang.
Nếu ngày bình thường chỉ có từ 2.800 đến 3.000 khách.
Thì trong 2 ngày nghỉ thứ bảy, chủ nhật lên đến 4, 5 ngàn khách.
Vì vậy, công tác đảm bảo an toàn giao thông cho du khách khi tham gia tour biển đảo.
Được các lực lượng chức năng liên tục phối hợp triển khai.
Hàng ngày là thường xuyên là tổ chức hướng dẫn khách du lịch xuống tàu.
Hướng dẫn khách du lịch phải mặc áo phao.
Rồi kiểm tra kiểm soát về cái phương tiện, bằng cấp của thuyền trưởng, thuyền viên, máy trưởng.
Nếu cảm thấy đảm bảo an toàn thì mới xuất bến.
Do lượng khách đông nên công tác quản lý các phương tiện được giám sát khá nghiêm ngặt.
Trước lúc tàu xuất bến, các lực lượng chức năng phải có mặt từ rất sớm tại bến.
Kiểm tra các thiết bị an toàn hàng hải, đối chiếu thực tế số lượng khách được phép đi trên tàu.
Đồng thời yêu cầu thuyền trưởng, thuyền viên phải chấp hành nghiêm các quy định bắt buộc.
Khi tham gia giao thông thủy nội địa, có phương pháp phòng chống cháy nổ.
Phương tiện phải đảm bảo an toàn, có đủ phương tiện cứu hộ.
Được đi tàu thủy, được đi cái phương tiện đường biển.
Thì thấy các đồng chí trong ngành cảnh sát đường thủy và lực lượng biên phòng kiểm tra như vậy là đó là rất là tốt.
Thứ nhất là an toàn cho cái người thà được đi trên phương tiện đó, phòng chống cháy nổ.
Phòng chống, nói chung là an toàn giao thông đấy.
Với lưu lượng khách rất đông, cho nên là việc lãnh đạo chỉ đạo đòi hỏi phải chặt chẽ.
Các khâu, các bước, các quy trình và đảm bảo đúng thủ tục pháp luật.
Đồng thời tạo điều kiện cho khách du lịch ngoài nước và các cái doanh nghiệp đến tham quan du lịch.
Tất cả những tàu cano không tuân thủ về điều kiện an toàn cho du khách đều bị nhắc nhở hoặc xử lý.
Đó là quyết tâm chung được cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng cửa khẩu cảng Nha Trang.
Và lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy công an tỉnh Khánh Hòa.
Trong triển khai phối hợp thực hiện nhằm đảm bảo an toàn tính mạng cho mọi du khách.
Khi đến tham quan du lịch tour các đảo Nha Trang và tuyến du lịch biển đảo Khánh Hòa.